Sau nhiều giờ nỗ lực, đến chiều ngày 26 tháng 8, công tác cứu hộ máy bay huấn luyện L-39 mang số hiệu 8705 bị nạn ở tỉnh Phú Yên đã hoàn tất, đưa về Trung đoàn Không quân 910 tại phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Máy bay L-39 mang số hiệu 8705 của Trung đoàn Không quân 910, Quân chủng Phòng không Không quân do học viên Thượng sĩ bay Phạm Đức Trung sinh năm 1994, quê ở Văn Phú, Nho Quan, Ninh Bình điều khiển, thực hiện bài bay huấn luyện số 14 biên đội công kích mục tiêu trên không, cất cánh từ sân bay Tuy Hòa. Khoảng 5 phút sau bị trục trặc kỹ thuật, rơi xuống cánh đồng lúa thôn Phước Lộc, xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, cách sân bay khoảng 4.

Hậu quả, học viên phi công bay huấn luyện là thượng sĩ Phạm Đức Trung hy sinh trong buồng lái.
Ngay sau vụ việc xảy ra, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn đến thân nhân gia đình Thượng sĩ Phạm Đức Trung, đồng thời chỉ đạo Bộ Quốc phòng tập trung tổ chức điều tra, xác minh rõ nguyên nhân vụ việc và tiến hành rà soát, kiểm tra toàn bộ các quy trình trong công tác chỉ huy, huấn luyện, điều hành bay, tổ chức rút kinh nghiệm trong công tác bảo đảm an toàn bay, không để xảy ra vụ việc tương tự.